Ngày 19 tháng 2, theo thông tin từ Văn phòng Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Nam cho biết,.
Ubnd tỉnh đã phê duyệt kế hoạch quản lý di sản văn hóa thế giới.
Khu phố cổ Hội An giai đoạn 2020-2025 và định hướng đến năm 2030.
Theo đó triển khai thực hiện 11 nhóm dự án với kinh phí là 253 tỷ đồng.
Theo đó, từ năm 2020 đến năm 2025, tập trung triển khai 7 giải pháp chính.
Gồm chống ngập lụt cho khu phố cổ, chống xói mòn, sạt lở, phát triển không gian cảnh quan tuyến phố hướng đến phát triển bền vững.
Bảo tồn các công trình cổ, công trình cũ, bảo tồn phát huy các giá trị văn hóa phi vật thể.
Quy hoạch đô thị nông thôn vùng di sản và phát triển làng nghề, giải pháp về nguồn lực cho công tác bảo tồn di sản.
Việc triển khai kế hoạch này nhằm bảo vệ tính toàn vẹn, tính xác thực, giá trị nổi bật toàn cầu của di sản.
Tạo sự cân bằng giữa bảo tồn và phát triển.